Bằng việc sử dụng công nghệ tương tự tạo ra vaccine ngừa COVID-19 của AstraZeneca.
Các nhà khoa học Anh đang phát triển để tạo ra một loại vaccine kích hoạt hệ thống miễn dịch.
Để tiêu diệt tế bào ung thư và ngăn chặn ung thư phổi, có tên gọi là lông vác.
Nhóm nghiên cứu đã được các tổ chức từ thiện gồm Tổ chức Nghiên cứu Ung thư Anh và Quỹ Ung thư.
Chris tài trợ 1,7 triệu bảng để sản xuất 3.000 liều vaccine.
Vaccine này hoạt động bằng cách sử dụng một chuỗi ADN để huấn luyện hệ miễn dịch nhận biết.
Và tiêu diệt các protein cờ đỏ hay các kháng nguyên đột biến trong các tế bào ung thư phổi.
Những tân kháng nguyên này xuất hiện trên bề mặt tế bào do các đột biến gây ung thư trong DNA của tế bào.
Theo dữ liệu từ Cancer Research UK, mỗi năm ở Anh có khoảng 48.500 trường hợp mắc bệnh ung thư phổi.
Trong số đó là do hút thuốc lá.
Giám đốc điều hành của Cancer Research UK nhận.
lăng phát là một bước tiến
Lăng Phác là một bước tiến thực sự quan trọng, hướng tới một tương lai có thể phòng ngừa bệnh ung thư nhiều hơn.
Các chuyên gia sẽ thử nghiệm kích hoạt phản ứng miễn dịch trong môi trường thí nghiệm của lông vát.
Vaccine này sẽ được chuyển sang thử nghiệm lâm sàng và sau đó sẽ được thử nghiệm trên những người có nguy cơ cao.
Những người có nguy cơ cao có thể bao gồm người ở độ tuổi từ 55 đến 74 hiện đang hút thuốc.
Đã từng hút thuốc và những người có đủ điều kiện kiểm tra sức khỏe phổi ở các vùng của Anh.
Ngoài ra, Longvac cũng có thể được đưa vào lộ trình khả thi để ngăn ngừa một số bệnh ung thư được phát hiện ở giai đoạn đầu.
Tuy nhiên, giáo sư Mariam Jama và Viện Francis Crick nhấn mạnh.
Giải pháp tối ưu để giảm nguy cơ mắc ung thư phổi là ngừng hút thuốc.
Chủ tịch Quỹ ung thư Chris Lola Manterola gọi nghiên cứu này là bước đột phá.
Thể hiện bước đi vững chắc trong việc ngăn ngừa ung thư.